Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa xảy ra một vụ ngộ độc tập thể sau khi tham gia tiệc hội nghị khách hàng.
Do một công ty thuốc trừ sâu tổ chức.
Do số lượng người nhập viện cùng lúc quá đông nên bệnh viện Lê Lợi đã phải huy động toàn bộ bác sĩ và điều dưỡng.
Tập trung cứu chữa người bệnh.
Theo ghi nhận, có khoảng gần 100 người đang được cấp cứu tại Bệnh viện Lê Lợi.
Phía bệnh viện Lê Lợi cho biết vẫn chưa thống kê hết được số người nhập viện.
Nhưng những người này chia thành nhiều tốp và nhập viện nhiều lần.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.